Gần 8.000 tỷ đồng là con số mà thành phố Hồ Chí Minh đầu tư cho chống ngập trong năm 2019.
Trong đó ưu tiên giải quyết rứt điểm tình trạng ngập nước tại một số khu vực như là lưu vực trung tâm và 5 lưu vực ngoại vi.
Tuy nhiên, nếu nhìn vào hạng mục năm 2018 của dự án được đầu tư này, con số hoàn thành trong năm 2019 không phải là lớn.
Vì vậy việc cải thiện hạ tầng cũ, tăng khả năng thoát nước được xem là có phần quyết định không nhỏ.
Trong mục tiêu giảm ngập ở cả ba tiêu chí của tp hcm.
Trong mùa mưa năm nay. Cùng với việc tăng khả năng thoát nước của kênh rạch hiện hữu.
Việc kiểm tra nạo vét các lòng cống, miệng thu nước đã được triển khai đồng loạt.
Chỉ tính riêng trong tháng 3 và tháng 4, việc nạo vét khơi thông dòng chảy.
Tăng khả năng thoát nước đã chiếm đến 60% kế hoạch cả năm của tp hcm.
Trong khi chờ đợi những giải pháp công trình, công trình chống ngập, thoát nước mưa mới, kênh đã được làm sạch.
Bên cạnh đó, việc cùng chung tay để thoát ngập không chỉ là khẩu hiệu.
Mà còn phải là hành động của mỗi người dân thành phố Hồ Chí Minh.